Ngày 27 tháng 8, Tổng Công ty Điện lực miền Trung phối hợp với Công ty Điện lực Đắk Lắk tổ chức trao tặng 5 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nhân dịp kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nằm trong chương trình hoạt động an sinh xã hội và công tác đền ơn đáp nghĩa năm 2020, trong đợt này Tổng công ty Điện lực miền Trung đã trao tặng 5 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở của 5 huyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Mỗi căn nhà được tổng công ty hỗ trợ số tiền 50 triệu được trích từ quỹ phúc lợi của tổng công ty.
Tổng công ty Điện lực miền Trung còn tổ chức nhiều hoạt động an sinh xã hội khác, trong đó có hỗ trợ xây nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn về nhà trên địa bàn 13 tỉnh miền Trung Tây Nguyên do Tổng công ty quản lý, nhằm giúp các gia đình chính sách vượt qua khó khăn, từng bước ổn định và vươn lên trong cuộc sống.